Thời tiết tại các tỉnh thành phía Bắc của nước ta.
Được dự báo là sẽ phổ biến không mưa trong hôm nay.
Và kéo dài đến khoảng ngày năm tháng 5.
Trưa chiều thì trời giảm mây và có nắng lên.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Ở mức là 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ lên mức là 26 hai mươi chín độ.
Trời vẫn lạnh về đêm và sáng.
Tại các tỉnh thuộc khu vực Trung Du và Đồng Bằng.
Và rét nhẹ tại khu vực vùng núi phía đông bắc.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết tốt trong 3 ngày tới.
Phổ biến là không mưa, đêm và sáng trời lạnh.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ tăng nhanh lên mức là 25 hai mươi tám độ.
Thời tiết mát mẻ, riêng khu vực Tây Bắc có nơi trên 30 độ.
Mức nhiệt cũng sẽ tăng nhẹ khoảng 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa ở phần phía Nam trong ngày mai và ngày kia.
Nhưng cường độ mưa giảm rõ rệt so với 2 ngày đầu tháng 5.
Sang đến ngày mùng 4 thì mưa sẽ rứt, thời tiết mát mẻ trong 3 ngày tới.
Tại phần phía bắc của khu vực này thì đêm và sáng trở lạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 25 hai mươi tám độ.
Tăng đều mỗi ngày một độ trong 2 ngày kế tiếp.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì mưa thu hẹp về diện, chủ yếu xảy ra tại phần phía bắc của khu vực.
Trong ngày trời có lúc có nắng nhưng nhiệt độ sẽ không tăng cao.
Hầu như không vượt quá mức là 31 độ.
Các hình thế gây mưa cho khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì hoạt động.
Do đó mưa rông vẫn sẽ còn tiếp diễn trong thời đoạn 3 ngày tới.
Cường độ mưa lớn hơn sẽ tập trung xuất hiện trong ngày hôm nay.
Kéo dài cho đến ngày mùng 3 tháng 5.
Từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 5 tháng 5 thì mưa rào và rông.
Chủ yếu xuất hiện về thời gian chiều tối.
Và tập trung chính tại khu vực nam của Tây Nguyên.
Mức nhiệt cao nhất sẽ không vượt quá mức là 30 độ.
Nam Bộ duy trì mưa rông trong 3 ngày tới.
Trong đó mưa lớn hơn tập trung trong hôm nay và ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất đạt trong khoảng là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn, sau sẽ tăng 1 độ trong ngày mùng 5.